Đáng chú ý, lần đầu tiên người tiêu dùng Việt Nam có thể mua sắm qua siêu thị ảo. Đây là nội dung chúng tôi sẽ gửi tới quý vị trong chương trình hôm nay. Sau đây là nội dung chi tiết.
Thanh tra Chính phủ đã công bố quyết định số 390 QĐ-TTCP của Thủ tướng Chính phủ về việc kiểm tra.
Việc điều chỉnh mức giá bán điện, phương pháp tính giá và việc thu tiền điện thời gian qua.
Thời hạn kiểm tra là 35 ngày làm việc thực tế kể từ ngày công bố quyết định kiểm tra.
Đoàn kiểm tra có nhiệm vụ kiểm tra xác minh việc chấp hành quy định của pháp luật trong việc điều chỉnh mức giá bán điện.
phương thức tính giá và việc thu tiền điện thời gian qua và thực hiện kế hoạch tiến hành kiểm tra xác minh được Tổng Thanh tra Chính phủ phê duyệt.
Thưa quý vị, nửa đầu tháng 5, thị trường ô tô Việt Nam chứng kiến đợt nhập khẩu lớn đột biến của phân khúc xe dưới 10 chỗ.
Khi chiếm tới 73% lượng xe nhập khẩu. Theo Hiệp hội các nhà sản xuất ô tô Việt Nam VAMA.
Doanh số bán hàng của xe lắp ráp trong nước giảm 11%, trong khi xe nhập khẩu nguyên chiếc tăng tới 202% so với cùng kỳ năm ngoái.
Theo thống kê sơ bộ.
của Tổng cục Hải quan, trong nửa đầu tháng 5 vừa qua đã có 7.611 xe nhập khẩu vào Việt Nam, trị giá 163,4 triệu đô la Mỹ.
Như vậy, kể từ đầu năm 2019 đến nay, đã có 58.295 ô tô nguyên chiếc nhập khẩu vào Việt Nam.
đạt kim ngạch hơn 1,289 tỷ đô la Mỹ. Lượng ô tô nhập khẩu tiêu thụ tại thị trường đang tăng nhanh.
Lần đầu tiên tại Việt Nam, siêu thị ảo Vinmart Virtual Store chính thức đi vào hoạt động tại 73 siêu thị trong cả nước.
Siêu thị ảo sẽ được đặt tại các khu vực có mật độ dân cư cao, đông người qua lại.
Trong thời gian đầu, Vinmart lựa chọn 20 địa điểm tại Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh để triển khai siêu thị ảo và sẽ tiếp tục mở rộng trên cả nước.
Vinmart 4.0 mô phỏng hơn 100 nhóm sản phẩm chọn lọc bằng hình ảnh trên những tấm áp phích khổ lớn tương tự như quầy hàng thực tế trong siêu thị.
Khách mua hàng mở ứng dụng VinID, chọn tính năng Scan and Go, sau đó quét mã QR sản phẩm muốn mua và thanh toán bằng VinID.
Vinmart sẽ giao hàng tận tay người mua sau 2 đến 4 giờ đồng hồ.
thời tiết miền bắc thời gian tốt nhất
Có nhiều diễn biến thất thường, nhiệt độ tăng giảm đột ngột kèm mưa to khiến cho việc canh tác rau màu của người dân gặp nhiều khó khăn.
Thêm vào đó, nhu cầu về rau xanh trong những ngày nắng nóng của người tiêu dùng tăng cao đã kéo theo giá cả mặt hàng này tăng mạnh.
Nếu như đầu tháng 5 giá rau mồng tơi là 5.000 đồng một mớ thì nay tăng lên thành 7.000 đồng một mớ.
Rau đay tăng lên 3.000 đồng một mớ, rau muống tăng từ 6.000 đồng một mớ lên 10.000 đồng một mớ.
Các loại rau cải có giá khá cao, giao động từ 20 đến 25 nghìn đồng một kg.
Bên cạnh đó, các loại củ quả cũng tăng giá, giá mướp, đậu đũa, cà chua có giá 20.000 đồng một kg, bí xanh có giá 15.000 đồng một kg.
Thưa quý vị, hiện nay các ứng dụng phục vụ nhu cầu ship hàng đua nhau nở rộ, dễ đăng ký sử dụng nhưng cũng đem lại không ít rủi ro.
Khi người giao hàng bị mất tiền do bị khách hàng lừa và chính người mua hàng cũng thường xuyên mua phải sản phẩm giả.
Trong khi nhà cung cấp ứng dụng ship hàng tuyên bố không chịu trách nhiệm.
Nhiều shipper và khách mua hàng qua app snail.vn và Sunship đã bị lừa tiền.
Theo chủ các app này, có một luồng thông tin do các shop tạo trên ứng dụng có đăng ký thông tin shop hàng.
Luồng thông tin thứ hai là ép tự quét các bài đăng tìm shipper trên mạng xã hội Facebook.
Phần lớn những vụ việc lừa đảo shipper là từ luồng thông tin này.
Người tiêu dùng và shipper nên chú ý để tránh bị lừa bởi các app không đáng tin cậy.
Trên thị trường bất động sản, không chỉ riêng các dự án nhà ở xã hội.
Nhiều dự án nhà ở thương mại, đất phân lô đang xuất hiện tình trạng bán nhà, bán đất hai giá.
Theo đó, ngoài tiền nộp theo hợp đồng mua bán.
Mỗi khách hàng mua căn hộ, mua đất phải nộp thêm khoản tiền ngoài hợp đồng từ vài trăm triệu đến hàng tỷ đồng.
Theo các nhân viên môi giới.
Việc đóng tiền tranh như vậy nhằm mục đích có lợi cho cả người bán và người mua.
Người mua đỡ phải chịu khoản thuế từ số tiền ngoài hợp đồng và chủ đầu tư phải đóng thuế ít hơn.
Tuy nhiên, nếu có tranh chấp hoặc người mua không muốn mua nữa thì sẽ bị mất số tiền ngoài hợp đồng.
Đây cũng được coi là hành vi trốn thuế thu nhập doanh nghiệp từ chuyển nhượng bất động sản.
Thưa quý vị và các bạn, năm.
Phút của Nhịp sống kinh tế sẽ cập nhật những thông tin mới nhất về thị trường.
Các thông tư quy định và những điểm đáng lưu ý đối với người tiêu dùng.
Quý vị có thể theo dõi qua trang web nhândântv vn.
Chuyên mục Nhịp sống kinh tế.